Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông, hiện nay Thành phố Hồ Chí Minh đã áp dụng công nghệ thông tin vào kiểm soát xe quá trọng tải, vi phạm giao thông.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là trung tâm giám sát và điều khiển giao thông thuộc Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Với hệ thống 762 camera, trung tâm sẽ cập nhật và chia sẻ dữ liệu đo đếm lưu lượng xe, điều khiển thông minh ở các nút giao trọng điểm trên 78 tuyến đường.
Ngoài ra, trung tâm còn có nhiệm vụ như điều khiển đèn tín hiệu, giám sát và cung cấp thông tin giao thông, hỗ trợ xử lý vi phạm.
Hiện nay trung tâm đang giám sát và vận hành 6 hệ thống kiểm soát tải trọng xe tự động tại các tuyến đường vành đai.
Các khu vực ra vào cảng như cảng Cát Lái, cảng Phú Hữu.
Chúng tôi đã chia sẻ dữ liệu trực tiếp cho thanh tra giao thông cũng như là cảnh sát giao thông để tiến hành xử lý các phương tiện vượt tải trọng cho phép.
Cũng từ hệ thống của camera ghi lại.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố đã phát hiện hơn 30.000 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, cơ quan cảnh sát giao thông đã trích xuất camera để gửi về cho người vi phạm, yêu cầu đóng phạt.
Nhưng số lượng chủ xe nộp phạt rất thấp, chỉ chiếm tỷ lệ khoảng 20.